Tính đến thời điểm này, Hà Nội đã xuất hiện dịch tại một số quận huyện như Hoàng Mai, Mê Linh, Hà Đông, Thanh Oai, Gia Lâm.
Và đặc biệt là tại điểm nóng Quốc Oai đã ghi nhận 100 ca mắc.
Hiện nay các địa phương chỉ phong tỏa vùng lõi, tức là vùng ổ dịch, và bước đầu kết quả khá là tích cực khi mà huyện Quốc Oai đã cơ bản kiểm soát được dịch.
Tổ dân phố Ngô Sài là nơi xuất hiện ca F đầu tiên của thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Đây cũng là ổ dịch lớn nhất của thị trấn với số ca mắc lên tới hơn 60 trường hợp và lây lan ra 6 trên 21 xã và thị trấn với gần 100 ca.
Thay vì cách ly trên diện rộng toàn thị trấn như trước đây, thực hiện theo chỉ thị số 100, thực hiện theo nghị quyết số 120.
Quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai chỉ thực hiện cách ly diện hẹp tại những thôn và xã có ca f.
Việc xét nghiệm được thực hiện 2 ngày một lần tại khu cách ly, các nhu yếu phẩm cũng được giao hàng ngày tới từng hộ dân.
Bên cạnh việc phong tỏa cách ly tại các xã có nguy cơ cao, các chốt để kiểm soát người ra vào cũng được thiết lập thành 3 lớp.
Để kiểm soát người dân ra vào từ các vùng xanh, không có nguy cơ và không có ca mắc.
Để chuẩn bị cho số ca mắc có thể tăng nhanh và ứng phó với dịch ở cấp độ cao hơn.
Bệnh viện Đa khoa huyện Quốc Oai cũng đã sẵn sàng cơ sở vật chất để thu dung điều trị với 250 giường bệnh và hệ thống oxy trung tâm, 4 máy thở.
Bệnh viện sẽ điều trị bệnh nhân ở tầng 1 và tầng 2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
bệnh viện đa khoa huyện cúc oai cũng đã sẵn sàng cơ sở vật chất để thu dung điều trị với hai trăm năm mươi giường bệnh